Ngày 22 tháng 10, Thanh tra thành phố Hà Nội cũng đã chính thức công bố quyết định thanh tra toàn diện.
Quá trình sử dụng đất rừng trên địa bàn hai xã Minh Phú và Minh Trí, huyện Sóc Sơn.
Thời gian thanh tra kéo dài 45 ngày, bắt đầu từ ngày công bố quyết định thanh tra.
Nội dung thanh tra toàn bộ quá trình sử dụng đất rừng trên địa bàn hai xã Minh Phú và Minh Trí.
Trong giai đoạn từ năm 2008 đến năm 2015.
Trước đó ngày 10 tháng 10, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội có văn bản gửi thanh tra thành phố.
Và các sở ngành liên quan yêu cầu thanh tra toàn diện việc quản lý, sử dụng đất rừng.
Và trật tự xây dựng tại xã Minh Phú và Minh Trí, huyện Sóc Sơn.
Văn bản nêu rõ những vi phạm về quản lý đất đai, trật tự xây dựng tại khu vực quy hoạch đất rừng phòng hộ.
Tại hai xã trên đã được thanh tra chính phủ và thanh tra thành phố kết luận và kiến nghị xử lý.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội cũng đã có nhiều văn bản chỉ đạo xử lý sau thanh tra.
Tuy nhiên, việc xử lý, khắc phục của Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn.
Các sở ngành liên quan rất chậm, chưa triệt để và tiếp tục để xảy ra các vi phạm.